Xã hội càng phát triển, đời sống con người ngày càng được nâng cao.
Không phủ nhận sự ra đời của các dự án khu dân cư, khu đô thị từ thành thị đến nông thôn.
Đã góp phần nâng cao đời sống người dân, đóng góp cho sự phát triển kinh tế của địa phương.
Tuy nhiên, không phải dự án nào cũng đem lại hiệu quả và được người dân đồng tình ủng hộ.
Câu chuyện về dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông ở xã Tân Bủ, huyện Bến Lức, tỉnh Long An là một ví dụ.
Tháng 4 năm 2019, Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An ban hành quyết định số 1445 trên QĐ-UBND.
Quyết định chủ trương đầu tư cho công ty trách nhiệm hữu hạng Vàm Cỏ Đông Long An làm chủ đầu tư dự án.
Khu dân cư Vàm Cỏ Đông tại xã Tân Bửu, huyện Bến Lức.
Theo phương án từ trước, đối với hơn 100 ngôi nhà xây kiên cố của người dân.
Nằm trong dự án này được giữ lại là chỉnh trang, đảm bảo an sinh cho người dân.
Tuy nhiên, quyết định chủ trương và phê duyệt quy hoạch.
Lại cho phép di dời toàn bộ dân với bản chất là xây dựng khu dân cư mới hoàn toàn.
Điều này đã dẫn đến sự phản đối mạnh mẽ gay gắt từ phía những người dân nơi đây.
Sống hồi xưa giờ ở đây là bom đạn chiến tranh nhiều quá rồi, là cực khổ quá.
Nhưng mà đường thì xá thì mới có, dân thì mới được hưởng thôi, chưa có gì hết.
Là dự án thì ở đâu thì cô thì dốt cô không biết.
Nhưng mà vô cái là nói là cho có cái dự án đưa lên là cái kêu dân đồng ý ký tên đo là dân đây phản ảnh không chịu.
Không có nhận được thông báo gì hết. Nhưng mà chỉ nghe thôi là thấy treo đầu này một bảng, đầu dưới đây một bảng.
Nhưng mà chưa có mời được dân họp nữa mà treo là tháng 12 là đưa vào hoạt động.
Mà chưa có mời được dân họp nữa, giống như đi ăn cướp của người ta vậy.
Quan điểm của chị là chị không đồng ý, đất của chị là để trả cho chị.
Nhưng mà lấy quyền gì mà nói là ra quyết định thu hồi đất?
Đất người ta mua mà, đất hồi xưa của ông bà người ta mà.
Khi được hỏi chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông đã gặp gỡ trao đổi trực tiếp với người dân hay chưa?
Thì người dân trả lời mới chỉ gặp một lần duy nhất để thông báo, nhưng là đại diện chính quyền xã Tân Bửu và huyện Bến Lức.
Nhưng cuộc gặp không thành vì quá nhiều khúc mắt của người dân không được trả lời thỏa đáng.
Còn chủ đầu tư dự án là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông hoàn toàn chưa làm việc tiếp xúc với người dân lần nào.
Không những vậy, người dân còn cho biết có những nhóm người lạ mặt tự ý đến các hộ dân để đo đạc, cắm mốc mà không được sự đồng ý của người dân.
Khiến họ càng bất bình hơn về cách làm việc của chủ dự án này.
Muốn tới nhà tôi á thì phải báo cho tôi biết. Rồi này đem máy đem móc tới đặt máy rồi quay rồi chụp hình chỗ này chỗ kia chỗ nọ.
Là thấy nó làm không có giống như là không có được rõ ràng.
Làm thấy kỳ lắm.
Làm nó không đúng, đúng ra mình muốn tới nhà.
Người ta mình làm những cái chuyện gì mình phải cho người ta biết trước.
Đang ở nhà tôi mời anh vô uống nước hay là mời anh vô làm gì gì gì, không có, tự động tới làm.
Ngoài sự phản đối từ phía người dân, theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Còn rất nhiều thông tin về chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Vàm Cỏ Đông như.
Công ty mới thành lập chưa có kinh nghiệm làm dự án, năng lực tài chính yếu kém.
Lập báo cáo chủ trương đầu tư sơ sài, không đáp ứng yêu cầu.
Nhưng đã nghiễm nhiên được cấp làm chủ đầu tư dự án khu dân cư Vàm Cỏ Đông.
Tại xã Tân Bửu, huyện Bến Lức đang cần được làm rõ.
Hiện phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân tỉnh Long An.
Và các bên liên quan để làm rõ những nội dung nêu trên.